Nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2017 và Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Hôm nay 25 tháng 1, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Đoàn lãnh đạo Đảng và Nhà nước có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí.
Với Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập, lãnh đạo và rèn luyện Đảng ta, bày tỏ lòng biết ơn công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Bắc Sơn và Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Cùng ngày, các đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông, thành phố Hà Nội đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.